Sau gần 16 tháng thi công, công trình tầm cỡ quốc gia Quốc môn cửa khẩu quốc tế Bờ Y, tỉnh Kon Tum đến nay cơ bản đã xây dựng xong phần thô và dự kiến đến cuối năm nay, công trình này sẽ được hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Quốc môn cửa khẩu quốc tế Bờ Y được khởi công vào năm 2018, nối cửa khẩu với nước bạn Lào, với diện tích là 430 m2, cao 21,7 m, tổng mức đầu tư gần 33 tỷ đồng từ nguồn ngân sách trung ương, hợp tác với Lào và Campuchia.
Đây là công trình có ý nghĩa quan trọng, khẳng định chủ quyền độc lập của một quốc gia, góp phần bảo vệ bình yên vùng biên giới.
Mặt khác, cùng với cột mốc biên giới ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia, Cuông Môn hứa hẹn sẽ là điểm đến hấp dẫn du khách đến với tỉnh Kon Tum, thúc đẩy ngành du lịch của địa phương phát triển hơn nữa.